Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online.
Viện Kiểm sát Nhân dân của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn lệnh khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với ông Trần Văn Cường, cựu giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ông Cường bị bắt để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Cường có nghi liên quan đến việc cấp dưới là những người ở Chi cục Thủy sản.
Xác nhận sai, không đúng sự thật, dẫn đến việc thất thoát ngân sách nhà nước trong việc hỗ trợ tàu cá.
Trước đó, cơ quan chức năng đã thực hiện lệnh bắt tạm giam các ông Nguyễn Đức Hoàng, Phó Chi cục trưởng Chi cục Thủy sản.
Ông Đinh Cao Thượng, Phó trưởng phòng Tri cục Thủy sản.
Ông Đào Hồng Đức, giám đốc Trung tâm đăng kiểm tàu cá Tổng cục Thủy sản.
Ông Nguyễn Vũ Hà, trưởng phòng trung tâm đăng kiểm tàu cá.
Và ông Nguyễn Quốc Công, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm tàu cá.
Những người này cũng bị điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Việc bắt giam nói trên là kết quả của việc mở rộng vụ án Lê Minh Xuân cùng đồng phạm.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán hóa đơn và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 15 tỷ đồng.
Một chuyên án ma túy lớn vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công, bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ tổng cộng 24 bánh heroin.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 23 tháng 4, tại đoạn đường quốc lộ 4A thuộc xóm Bản Xà, xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lăng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã chủ trì phối hợp với công an huyện Hạ Làng và công an xã Thắng Lợi.
Bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Bưu có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ một bánh heroin.
Qua khai thác nhanh, đối tượng Bưu khai nhận đang giấu 9 bánh heroin ở hang đá trong rừng.
Lực lượng trinh sát đã tiếp tục thu giữ số lượng ma túy trên.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 đối tượng.
Cùng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 14 bánh heroin được cất giấu ở khe núi trên địa bàn.
Như vậy, tổng số ma túy thu giữ là 24 bánh heroin có khối lượng hơn 8,4 kg, một khẩu súng kíp, một cân tiểu ly và một số vật chứng có liên quan.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Tý và Nguyễn Thế Anh.
Cùng chú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó tại địa bàn xóm Thọ Toán, xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh, công an huyện Nam Đàn.
Tổ chức lực lượng bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tý và Nguyễn Thế Anh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ một túi sách bên trong có 3 kg ma túy ketamin, hai xe máy, một điện thoại di động cùng 15 triệu đồng.
Hai bị cáo Lê Ngọc Vinh và Trần Long Vũ cùng chú tại thành phố Kon Tum vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đưa ra xét xử sơ thẩm cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trước khi bị bắt, Vinh có nhận lời mua ma túy với giá 880 triệu đồng.
Sau đó vận chuyển giao cho một người đàn ông không rõ lai lịch ở Gia Lai để lấy 100 triệu đồng tiền công.
Ngày 23 tháng 12 năm 2021, Vinh cùng Vũ lên ngã ba cầu Đắc Mót, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum để mua ma túy.
Và đến khoảng 20 h 15 phút cùng ngày tại phường Ngô Mây, thành phố Con Tum, hai đối tượng bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cùng tăng vật là 2 kg ma túy methamphetamine, một khẩu súng loại công cụ hỗ trợ cùng 5 viên đạn.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Ngọc Vinh mức án tử hình và Trần Long Vũ 20 năm tù giam.
Tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an thành phố Biên Hòa và Công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt giữ khẩn cấp đối tượng Bạch Ngọc Minh, chú thành phố Biên Hòa, khi đang lẩn trốn tại Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào lúc dạng sáng ngày 23 tháng 4, Minh đã đổ xăng vào phòng của gia đình anh Nguyễn Văn Ánh, quê Thái Bình.
Đang trọ tại khu phố 1, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa để đốt, khiến vợ chồng nạn nhân và người con 10 tuổi bị bỏng nặng.
Sau khi gây án, Minh đã bắt xe khách về thành phố Bạc Liêu lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Minh thừa nhận có mâu thuẫn với bạn gái.
Vào dạng sáng ngày 23 tháng 4, có mang xăng đến phòng trọ của bạn gái, buộc chặt cánh cửa phòng trọ.
Sau đó đổ xăng vào lỗ thông gió rồi châm lửa đốt.
Tuy nhiên Minh đã nhầm phòng trọ.
Minh là đối tượng đã có 3 tiền án về các tội gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Chỉ hơn một giờ có mặt tại Thanh Hóa, một băng nhóm ngoại tỉnh đã gây ra 10 vụ cướp giật tại thành phố Sầm Sơn.
Vào tối ngày 22 tháng 4, thời điểm này địa phương đang tổ chức lễ hội du lịch biển năm 2023.
Sau 2 ngày khẩn trương điều tra, lực lượng công an triệt xóa băng nhóm tội phạm cướp giật tài sản chuyên nghiệp hoạt động liên tỉnh do Trịnh Ngọc Quẹo. Mỗi ngày một cái clip khổ thân không?
Chú Kiên Giang cầm đầu, bắt giữ 24 đối tượng, thu giữ 21 sợi dây chuyền và nhiều mặt dây chuyền.
Các đối tượng thường đến các sự kiện có đông người tham gia, sau đó tạo tình huống sô đẩy chen lấn để thực hiện hành vi phạm tội.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng phạm tội đã sử dụng thông tin cá nhân, hình ảnh của các nạn nhân để lập Zalo, Facebook mạo danh.
Sau đó các đối tượng đã sử dụng tài khoản mạo danh để kết bạn, nhắn tin, vay mượn tiền.
Của bạn bè, người thân, đồng nghiệp cấp dưới rồi thực hiện hành vi chiếm đoạt.
Hình thức lừa đảo này tuy không mới nhưng vẫn nhiều người dân mắc phải.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Nam Định.
Sau khi hách tài khoản Zalo của người phụ nữ này, đối tượng đã nhắn tin vay tiền người thân, bạn bè của chị.
Chỉ sau ít phút đã có nhiều người chuyển tiền cho chị vào một số tài khoản lạ.
Chỉ khi chuyển tiền xong, nhiều người mới xác minh lại thông tin.
Nhưng mọi chuyện đã muộn và tiền đã không thể lấy lại.
Người bạn của tôi gọi điện là cho vay tiền là có phải vay tiền không?
Tôi bảo không, không phải đâu.
Thế bạn bảo thế thì bị hack rồi.
Lập tức là có ba người gọi điện cho tôi là vừa chuyển tiền cho Hiền đấy, vừa chuyển tiền cho cậu đấy.
Người thì chuyển 5 triệu, người thì chuyển 10 triệu, người thì chuyển 15 triệu.
Qua cái việc bị hack Zalo này thì tôi cũng thấy là cái thứ nhất là mình bị chủ quan.
Trên TV và trên thông tin truyền thông của các anh công an cũng thông báo rất là nhiều là cần phải cảnh giác.
Nhưng mà thực ra thì lúc đấy là tôi cũng.
Không nghĩ là mình lại bị hack như vậy.
Trước thực trạng tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội diễn biến phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Lực lượng công an cơ sở đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới người dân.
Để mỗi người có thể nâng cao nhận thức về phương thức, thủ đoạn của loại tội phạm này.
Trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Nam Định đã thực hiện biện pháp tuyên truyền sâu rộng.
Bằng nhiều biện pháp đến quần chúng nhân dân về cái thủ đoạn của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Tuy nhiên, loại tội phạm này vẫn đang diễn biến phức tạp.
Với nhiều hình thức thủ đoạn tinh vi.
Để phòng ngừa với loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đề nghị quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là những cái thông tin gì gọi đến những cái vấn đề về liên quan đến cái việc vay tiền hay mượn tiền.
Thì đề nghị quần chúng nhân dân có cái biện pháp xác minh hết sức cụ thể.
Trước khi chuyển tiền cho người thân.
Hai đối tượng gồm Trần Lê Khanh.
Trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Và Nguyễn Ngọc Hải.
Trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có trình độ công nghệ thông tin.
Nên đối tượng Khanh đã tìm thông tin trên Facebook.
Để lấy số điện thoại và ngày tháng năm sinh của các nạn nhân.
Sau đó đối tượng sử dụng số điện thoại để đăng nhập Zalo.
Rồi nhắn tin vay tiền với bạn bè người bị hại.
Nhằm chiếm đoạt tài sản. Vâng, thì do em học công nghệ thông tin, sau đó em thấy cái việc giả danh người khác dễ, em giả dạng chủ nick đấy, chủ tài khoản là kiểu vay tiền đấy, là mượn tiền nhờ chuyển tiền. Và sau đó các bị hại chuyển tiền cho em. Mặc dù em đã xóa hết thông tin nhưng mấy anh.
Để phòng ngừa tội phạm sử dụng công nghệ cao lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần phải tìm hiểu kỹ nội dung có liên quan đến các giao dịch tài chính.
Liên lạc trực tiếp với người thụ hưởng.
Trước khi chuyển tiền vào tài khoản của người khác.
Trong trường hợp thấy nghi vấn.
Thì báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để được tư vấn hỗ trợ.